Thưa quý vị, để tôn vinh lan tỏa vẻ đẹp và giá trị của áo dài Việt Nam.
Tối qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Hải Phòng đã tổ chức lễ hội áo dài với chủ đề Hành trình di sản.
Lấy cảm hứng từ hình ảnh quê hương bình dị của Việt Nam, từ những địa danh gắn bó với con người Hải Phòng.
Như nhà hát lớn, ga Hải Phòng, hồ Tam Bạc và sắc thắm của phượng đỏ, loài hoa biểu trưng của thành phố Cảng.
Các nhà thiết kế đã đưa khán giả hành trình một vòng Việt Nam qua những chiếc áo dài được thiết kế độc đáo.
Có sự kết hợp giữa văn hóa truyền thống với yếu tố thời trang hiện đại cách tân và sáng tạo.
Cũng trong tối qua tại thành phố Hải Phòng đã tổ chức lễ khai mạc Liên hoan nghệ thuật sân khấu toàn quốc.
Dành cho thiếu niên nhi đồng lần thứ nhất năm 2024.
Liên hoan nhằm khắc phục tình trạng thiếu hụt các tác phẩm sân khấu phục vụ đối tượng thiếu niên nhi đồng.
Trong thời gian qua, cũng là đề cao vai trò của những người đang hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật sân khấu.
Đối với thế hệ khán giả trẻ.
Liên hoan quy tụ 14 đơn vị nghệ thuật với 17 tác phẩm đặc sắc.
Mang lại những giá trị tuyệt vời cho các khán giả, đặc biệt là các khán giả nhí.
Thưa quý vị, năm 2024, tỉnh Thái Nguyên dành trên 94 tỷ đồng cho các dự án thành phần.
Của chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững.
Với mục tiêu giảm trên 8% hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn.
Tỉnh phấn đấu giảm hơn 2.700 hộ nghèo và 776 hộ cận nghèo.
hỗ trợ hai mươi mô hình dự án giảm nghèo
Dự án giảm nghèo, hỗ trợ hộ nghèo, hộ cận nghèo có ít nhất một thành viên.
Trong độ tuổi lao động có việc làm bền vững.
Cán bộ làm công tác giảm nghèo được bồi dưỡng, tập huấn.
Tiếp tục triển khai các dự án thành phần đa dạng như đa dạng hóa các mô hình giảm nghèo.
Phát triển giáo dục nghề nghiệp, việc làm bền vững.
Thưa quý vị, với lợi thế về khí hậu thổ nhưỡng phù hợp để đa dạng hóa cây trồng vật nuôi.
Thế nhưng phát triển nông nghiệp ở vùng cao của tỉnh Lào Cai vẫn chưa tương xứng với tiềm năng thế mạnh.
Điều này đang gây khó khăn trong việc nâng cao chất lượng sản phẩm nông nghiệp.
Cũng như duy trì bài toán về sinh kế cho người dân, nhất là tại các vùng sâu, vùng xa còn nhiều khó khăn.
Nhờ chăm sóc đúng kỹ thuật nên mỗi vụ gia đình anh Lưu Công Trường thu hơn 20 tấn cam trên 1 hectare.
Lợi nhuận gần 400 triệu đồng.
Nhận thấy tiềm năng từ cây cam, anh Trường đã nhiều lần vận động bà con chuyển đổi mô hình, tham gia trồng cam, thế nhưng gặp.
Ít khó khăn. Việc mà tập hợp để sản xuất thành một vùng có quy mô lớn thì nó cũng tương đối là khó. Thứ hai nữa là bà con thì cái kiến thức về sản.
Vì sản xuất nông nghiệp còn khá khiêm tốn nên nhiều địa phương cũng gặp khó trong việc thu hút đầu tư.
Các nhà máy quy mô lớn.
Trong khi đó, các mô hình hợp tác xã hoặc cơ sở sản xuất, chế biến nông nghiệp.
Chủ yếu hoạt động với công suất nhỏ, dây chuyền thủ công, sản phẩm vì thế khó cạnh tranh trên thị trường. Nếu mà chúng tôi được hỗ trợ thì chúng tôi mới có thể là một là bao tiêu sản phẩm cho người dân được và có thể phát triển hướng cho người dân phát triển theo chúng tôi được. Và cái nguồn vốn của chúng tôi hiện nay chúng tôi chủ yếu là vay ngân.
Hàng thương mại và ngân hàng chính sách xã hội thì cũng vay được ít, thì cũng không đủ vốn để làm. Hiện nhiều ngành hàng chủ lực trong chiến lược phát triển nông nghiệp hàng hóa của tỉnh Lào Cai.
Cũng gặp khó.
Về việc tạo vùng nguyên liệu sản xuất, chuyển giao khoa học kỹ thuật và thị trường tiêu thụ.
Điều này đã khiến nhiều sản phẩm nông nghiệp bị giảm diện tích hoặc khó mở rộng quy mô.
Tình hình dịch bệnh xảy ra trong cái giai đoạn 2021 2023 cũng ảnh hưởng đến tâm lý tư tưởng của nhân dân.
Và đặc biệt là cái việc mà thu hút các cái liên kết sản xuất, tạo điều kiện để tổ chức sản xuất từ sản xuất cho đến chế.

Tiềm năng thế mạnh để khai thác tối ưu sản phẩm nông nghiệp cần những giải pháp đồng bộ và mang tính đột phá.
Nông nghiệp bền vững sẽ giải quyết bài toán sinh kế cho người dân vùng cao.
Từng bước thu hẹp khoảng cách giữa các vùng trong khu vực.